Các ngoại trưởng của Liên minh châu EU đã nhất trí bổ sung thêm 2 tỷ euro, tương đương với 2,1 tỷ đô la Mỹ, vào một quỹ vốn được dùng để chi trả cho hoạt động hỗ trợ quân sự đối với Ukraine và các đối tác.
Khoản ngân sách trị giá 5,7 tỷ euro, tương đương với 6,3 tỷ đô la Mỹ của quỹ vốn đủ dùng đến năm 2027 đã gần như cạn kiệt sau nhiều tháng xung đột tại Ukraine.
Hiện chỉ còn 800 triệu euro, tương đương với 846 triệu đô la Mỹ trong quỹ.
Đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của EU, Josep Borrell cho biết, quyết định này nhằm đảm bảo EU có đủ ngân sách để tiếp tục hỗ trợ quân sự cho lực lượng vũ trang của các đối tác.
Theo Hội đồng châu Âu, EU nhiều khả năng sẽ tiếp tục bổ sung thêm ngân sách ở giai đoạn sau và con số này có thể lên tới 5,5 tỷ euro, tương đương với 5,8 tỷ đô la Mỹ vào năm 2027 nếu cần thiết.
Dự kiến tại cuộc họp lần này ở Bruxelles, Bỉ, các ngoại trưởng EU cũng sẽ thảo luận về việc tăng cường các biện pháp trừng phạt đối với Nga và Iran.
tuy nhiên hiện chưa rõ hungary có chặn quyết định này không